Tại Kon Tum, Hội Bảo trợ quyền trẻ em và Bảo trợ người khuyết tật tỉnh đã tổ chức hội nghị biểu dương cho người khuyết tật trên địa bàn toàn tỉnh lần thứ 6 năm 2019 và trao tặng 120 suất quà cho người khuyết tật.
Tham gia hội nghị có 120 người khuyết tật, đại diện cho 6.200 người khuyết tật trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Tại hội nghị, Hội Bảo trợ đã tiếp nhận được hơn 600 triệu đồng của các nhà tài trợ, các cá nhân, tổ chức trong và ngoài tỉnh ủng hộ.
Nhân dịp này, Hội Bảo trợ quyền trẻ em và Bảo trợ người khuyết tật tỉnh Kon Tum cũng đã biểu dương, trao tặng 22 giấy khen cho các cá nhân người khuyết tật xuất sắc, vượt lên số phận, vươn lên trong cuộc sống, trao tặng 120 suất quà cho người khuyết tật, mỗi suất quà trị giá 150.000 đồng.